Liên quan đến thông tin một số cơ quan báo chí phản ánh về việc ngôi nhà hạnh phúc, nơi trong 8 năm qua đã nuôi dưỡng và chăm sóc 32 trẻ em mồ côi không nơi nương tựa ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bị yêu cầu dừng hoạt động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa gửi văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các cơ quan chuyên môn kiểm tra, làm rõ lý do việc chính quyền địa phương yêu cầu dừng hoạt động ngôi nhà hạnh phúc. Văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hồ
Các cơ quan chuyên môn khẩn trương kiểm tra làm rõ lý do, chủ trương dừng hoạt động đối với cơ sở.
Phương án của thành phố về việc chăm sóc, nuôi dưỡng đối với số trẻ em ở đây nếu cơ sở phải dừng hoạt động.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trước ngày 3 tháng 7 năm 2015.
Ubnd tp Hcm cần có giải pháp bảo đảm việc chăm sóc, nuôi dưỡng, học tập của các đối tượng không bị gián đoạn.
Và sớm ổn định tâm lý, tinh thần, tình cảm của các cháu.
Kịp thời thông tin phản hồi kết quả xử lý vụ việc tới các cơ quan truyền thông, báo chí và nhân dân.